Gần 4 năm qua, đều đặn vào chiều thứ năm hàng tuần, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Pa Tần, Bộ đội biên phòng Lai Châu lại chuẩn bị hành trang đồ nghề xuống các điểm trường trên địa xã biên giới Pa Tần, huyện Sìn Hồ để cắt tóc miễn phí, hướng dẫn cho các em học sinh cách vệ sinh cá nhân, đồng thời giáo dục cho các em về đường biên mốc giới cũng như công tác bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Đây là việc làm rất ý nghĩa, có giá trị nhân văn cao cả, tạo hình ảnh đẹp về anh bộ đội Cụ Hồ trong lòng nhân dân biên giới.
Từ tháng 8 năm 2015 đến nay, cứ vào chiều thứ năm hàng tuần, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ba Tần lại hành trình xuống các điểm trường trên địa bàn, hướng dẫn cho các cháu học sinh cách vệ sinh thân thể gọn gàng, giúp các cháu có cuộc sống ngày càng tốt hơn.
Khi về đồn biên phòng Ba Tần công tác.
Thì tôi cảm thấy ngày.
Cắt tóc này nó trở nên ý nghĩa, giúp được các cháu học sinh cũng như bà con dân bản sạch sẽ gọn gàng hơn.
Chưa có sự phối kết hợp của đồn biên phòng 303 thì là trong việc giáo dục các em học sinh cũng như là công tác vệ sinh thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Và từ khi có sự tham gia giáo dục của đồn biên phòng thì là làm cho công tác vệ sinh của cá nhân của các em được nâng lên.
đồn biên phòng ba tầng
Đồn biên phòng Ba Tần cũng đã phối hợp với trường tiểu học Ba Tần thường xuyên tổ chức các tiết học vùng biên cho các cháu học sinh.
Thông qua tiết học vùng biên này giúp các cháu học sinh hiểu rõ hơn về đường biên, mốc giới, về địa bàn mình sinh sống.
Cũng như được trải nghiệm một số hoạt động của các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ba Tần.
Qua đó nâng cao trình độ hiểu biết cũng như trách nhiệm của bản thân trong công tác bảo vệ chủ quyền lãnh thổ và an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới. Hiện nay thì theo kế hoạch thì chúng tôi sẽ.
Trường thông qua các cái tiết học để tuyên truyền, lồng ghép và tuyên truyền về cái đường biên mốc giới.
Cũng như là công tác bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia của Bộ đội Biên phòng.
Có thể nói việc làm của cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Ba Tần tuy nhỏ nhưng nó có sức lan tỏa rất lớn.
Các cháu học sinh đều cảm nhận được tình cảm yêu mến của cán bộ chiến sĩ biên phòng đối với mình.
Từ đó các cháu luôn luôn xác định phải chăm ngoan học tốt để vun đắp và xây dựng ước mơ của mình.